Tuần qua, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tình trạng Khẩn cấp Belarus đã ký kết thỏa thuận hợp tác giữa hai bộ.
Tại buổi hội đàm, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị trong thời gian tới.
Hai bên tích cực xây dựng kế hoạch cụ thể, triển khai các nội dung chương trình hợp tác.
Tăng cường trao đổi kinh nghiệm trong xây dựng trung tâm cảnh báo cháy sớm và thảm họa thiên tai.
Giới thiệu, chia sẻ, chuyển giao công nghệ, liên kết sản xuất các phương tiện phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ hiện đại.
Phối hợp thông tin để bổ sung hoàn thiện hệ thống văn bản pháp lý về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời, tiếp tục quan tâm hỗ trợ trong công tác đào tạo, tập huấn cán bộ học viên.
Trước đó, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cũng đã có buổi làm việc với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Tình trạng Khẩn cấp Belarus.
Trong khuôn khổ đoàn đến thăm làm việc với trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.